Tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Tiền Giang năm 2018 với chủ đề.
Đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng để quảng bá tiềm năng, thế mạnh của Tiền Giang, là cơ hội để các doanh nghiệp, nhà đầu tư gặp gỡ.
Trao đổi với lãnh đạo tỉnh và các bộ ngành về những thuận lợi, khó khăn, thách thức, giải pháp huy động nguồn lực, tăng cường.
Thu hút đầu tư, thúc đẩy hợp tác thương mại du lịch, biến tiềm năng lợi thế thành những kết quả phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Tiền Giang.
Tại hội nghị, tỉnh Tiền Giang, địa phương nằm trong vùng sản xuất lương thực, thực phẩm lớn nhất cả nước, sẽ mời gọi đầu tư vào 19 dự án trên các lĩnh vực.
Hạ tầng khu công nghiệp, cụm công nghiệp, tiểu khu nông nghiệp công nghệ cao, công nghiệp chế biến, du lịch, dự án phát triển hạ tầng thương mại.
Với tổng vốn đầu tư dự kiến trên 16.000 tỷ đồng, đồng thời trao quyết định chủ trương đầu tư và chủ trương nghiên cứu cho 31 dự án với tổng mức đầu tư dự kiến trên 15.650 tỷ đồng.